Mỗi ngày trung bình người dân thành phố Vinh thải ra môi trường gần 300 tấn rác thải.
Mặc dù có đến 168 điểm trung chuyển rác thải, thế nhưng trên thực tế việc bố trí các điểm trung chuyển rác.
Ở thành phố còn nhiều bất cập, không chỉ làm mất trật tự an toàn giao thông.
Mỹ quan đô thị mà còn gây ô nhiễm nặng nề, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Được duy trì từ nhiều năm nay, điểm trung chuyển rác trên đường Lê Hồng Phong.
Đoạn giao nhau với đường Lê Viết Lượng thường xuyên có khoảng gần 10 xe chuyên dụng đến tập kết rác.
Và một khối lượng rác khổng lồ nằm ngổn ngang chiếm hết cả lề đường, thậm chí tràn xuống cả lòng đường.
Nó ảnh hưởng đến vấn đề là vệ sinh môi trường, rồi ảnh hưởng đến sức khỏe của bà con nhân dân trong khu vực của khối.
Sau khi mưa thì nước ở trong cả cái đống rác thải đó nó chảy tràn ra cả cái trục đường.
Trục đường cái hệ thống giao thông mà tiêu nước.
Thì không kịp, cho nên nó dâng lên rồi làm ô nhiễm cái môi trường.
Hiện nay, quy trình thu gom rác hầu hết thông qua xe thùng chở từ các khu dân cư về địa điểm trung chuyển.
Sau đó xe chuyên dụng sẽ chở tới bãi rác xử lý.
Tuy nhiên, các điểm trung chuyển lại đang là nguồn gây ô nhiễm.
Mặc dù hàng ngày công ty môi trường đô thị đã tiến hành thu gom.
Nhưng một lượng lớn rác vẫn còn tồn đọng và chưa được vận chuyển đi kịp thời.
Gây ô nhiễm với nhiều mức độ khác nhau, nguy cơ phát sinh mầm bệnh.
Và làm mất mỹ quan đô thị.
Thứ nhất là rà soát lại tất cả các điểm, những cái điểm mà nhạy cảm, điểm nóng quá là phải cắt bớt.
Và sẵn sàng áp dụng cái quy trình mới, đó là thu gom rác theo giờ.
Ngoài ra thì trước mắt thì tránh cái bức xúc cho người dân thì mình phải tuyên truyền vận động.
Trong công ty thì cũng phải rà soát lại quy trình, những cái điểm nào mà nhạy cảm là cho thu gom trước.
Để bảo đảm vệ sinh môi trường, sức khỏe cho người dân.
Về lâu dài, các cơ quan chức năng của thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An và đơn vị thực hiện thu gom.
Cần phải quy hoạch điểm trung chuyển rác phù hợp, bảo đảm xa khu dân cư.